Qua kiểm tra nhanh, cơ quan chức năng xác định tài xế Nguyễn Văn Nhất, trú tại tỉnh Phú Thọ, không có nồng độ cồn và âm tính với ma túy.
Liên quan đến việc dữ liệu tốc độ của chiếc xe khách gây tai nạn ở Gia Lai đột ngột bị mất ngay trước thời điểm tai nạn xảy ra.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị cơ quan điều tra xác định trách nhiệm của đơn vị kinh doanh vận tải có phương tiện gây tai nạn.
Về việc không gửi dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình về Tổng cục Đường bộ Việt Nam theo quy định của pháp luật.
Sau khi có kết quả xác minh đầy đủ thì báo cáo vụ việc về Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Trong khi đó, tại tỉnh Bình Định vào khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay, trên đường Nguyễn Thị Định, thành phố Quy Nhơn đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến một người thiệt mạng, một người trọng thương. Nguyên nhân gây tai nạn vẫn đang được làm rõ.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, ô tô biển kiểm soát 77A 12957 lưu thông trên đường Nguyễn Thị Định hướng ra đường Ngô Mây.
Khi ô tô qua khỏi ngã tư Nguyễn Thị Định, Lý Thái Tổ thì bất ngờ tăng tốc rồi lạc tay lái, lao thẳng lên vỉa hè, đâm ngã hai cây lộc vừng và nát một chiếc ghế đá trước khi bị lật nghiêng.
Vụ tai nạn đã khiến tài xế tử vong tại chỗ, người còn lại trên xe bị thương nghiêm trọng, hiện đang được cấp cứu.
Công an huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt quả tang 5 đối tượng đánh bạc, thu giữ hơn 45 triệu đồng.
Đêm 31 tháng 7, tổ công tác công an huyện Tam Dương thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Trên địa bàn thị trấn Hợp Hòa thì phát hiện bắt quả tang các đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức chơi sâm tại nhà Nguyễn Văn Hưng ở thị trấn Hợp Hòa.
Cả năm đối tượng đều là người ở huyện Tam Dương.
Thời gian gần đây trên quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau liên tục xảy ra các vụ cướp giật tài sản.
Bị hại hầu hết đều thường điều khiển phương tiện đi một mình vào ban đêm.
Mặc dù đã nhanh chóng được lực lượng công an truy bắt, thu hồi tài sản trả lại cho người bị hại, tuy nhiên các vụ việc thực sự là bài học cho tất cả mọi người dân.
Vào cuối tháng 7 vừa qua, chị Trần Thị Nhanh, trú tại xã Phú Hưng, huyện Cái Nước, đến trình báo với công an về việc trên đường đi làm về nhà.
Chị đã bị một đối tượng thanh niên điều khiển xe mô tô giật lấy một túi xách bên trong có khoảng 7 triệu đồng, một điện thoại di động cùng nhiều giấy tờ khác có liên quan.
Chị cho biết dù đã chống trả quyết liệt nhưng do đoạn đường vắng, trời tối, tên cướp lại rất hung hãn, đạp vào xe của chị để tẩu thoát.

chị cho biết dù đã chống trả quyết liệt nhưng do đoạn đường vắng trời tối tàu thoát

chị cho biết dù đã chống trả quyết liệt nhưng do đoạn đường vắng trời tối tên cướp lại rất hung hãn đạp vào xe của chị để tàu thoát

Xông vào đâm trúng anh Nguyễn Thanh Hà, sau đó đối tượng Ý đã giữ tay Duy để cho Luân dùng dao đâm anh Duy.
Sau khi gây án, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường. Anh Hà và anh Duy bị thương tích nặng phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 5 đối tượng về hành vi bắt giữ người trái pháp luật, gồm Đào Minh Đức, Nguyễn Quang Hiếu, Phí Văn Vinh, Nguyễn Văn Thế và Vũ Văn Hiền, đều trú tại huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Vào khoảng tháng 6 năm 2016, anh Trần Văn Nghiêm ở tỉnh Thái Nguyên làm nghề xây dựng tại Hà Nội có thuê anh Trần Văn Đại, chú tại tỉnh Nam Định làm trần thạch cao cho công trình của mình với tiền công là 50 triệu đồng.
Mặc dù anh Đại đã nhiều lần đòi số tiền trên nhưng anh Nghiêm chưa thanh toán.
Đến ngày 9 tháng 7 năm 2019, anh Đại đã nhờ nhóm của Nguyễn Văn Thế đòi giúp số tiền.
Sau đó thì Thế đã hẹn gặp anh Nghiêm tại Hà Nội để đòi tiền, nhưng anh Nghiêm nói chưa có tiền trả.
Nên các đối tượng đã bắt anh Nghiêm đưa về nhà một đối tượng ở Ân Thi, tỉnh Hưng Yên để đánh đập, đe dọa, yêu cầu người nhà mang tiền đến chuộc.
Đến ngày 12 tháng 7 thì anh Nghiêm phải viết giấy nhận nợ số tiền trên thì các đối tượng mới thả về.
Ngay sau khi nhận được tin báo về vụ việc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên đã phối hợp với Công an huyện Ân Thi vào cuộc điều tra xác minh và bắt giữ được ba đối tượng là Đức, Hiếu và Vinh.
Hiện hai đối tượng là Thế và Hiển đang bỏ trốn.
Cơ quan điều tra đã ra lệnh truy nã hai đối tượng trên, đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đến nay thì ba xã của huyện Thăng Bình đã có cán bộ công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã và Bình Minh là xã đầu tiên của huyện Thăng Bình thực hiện chủ trương này.
Qua gần một năm tăng cường công an chính quy về xã, lực lượng công an xã đã nhận được sự giúp đỡ và quý mến của chính quyền cũng như nhân dân địa phương.
Là xã vùng đông của huyện Thăng Bình, thời gian qua có nhiều dự án lớn được đầu tư xây dựng trên địa bàn xã.
Theo đó, số lượng lớn công nhân lao động tự do tập trung về đây để làm ăn sinh sống, nên tình hình an ninh trật tự trên địa bàn xã diễn biến phức tạp.
Việc bố trí công an chính quy về xã Bình Minh là việc làm cần thiết nhằm bảo đảm giải quyết tốt tình hình an ninh trật tự.
Mặc dù còn nhiều khó khăn về nơi ăn trốn nghỉ, địa bàn công tác, nhưng khi xuống cơ sở, cán bộ chiến sĩ được điều động bổ nhiệm đã phát huy tinh thần trách nhiệm, trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Từng bước khắc phục khó khăn để cùng với cấp ủy chính quyền địa phương chủ động giải quyết dứt điểm các vụ việc phát sinh tại cơ sở, bảo đảm bình yên trong mỗi thôn xóm, từng bước tạo điểm tựa vững chắc trong lòng quần chúng nhân dân.

mặc dù còn nhiều khó khăn về xã bình minh là việc làm cần thiết nhằm bảo đảm bình yên trong mỗi thuần xóm từng bước tạo điểm tựa vững chắc trong lòng quần chúng nhân dân
Công an xã đã ngày đêm bám địa bàn, tìm hiểu tâm tư nguyện vọng của nhân dân, nắm bắt những diễn biến tình hình an ninh trật tự ở từng thôn xóm để kịp thời giải quyết.
Lực lượng công an xã cũng đã tham gia điều tra làm rõ nhiều vụ trộm cắp tài sản, xử lý tốt các vụ việc về an ninh trật tự trên địa bàn. Điều quan.